Chỉ tính riêng từ năm 2017 đến nay, Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện 14 phụ nữ bị bán sang Trung Quốc, trong đó đã đấu tranh làm rõ 5 vụ với 8 đối tượng. Hiện vẫn còn nhiều trường hợp đang phải chịu cảnh khổ cực lưu lạc nơi đất khách xứ người.
Nếu như trước đây những kẻ buôn người thường lợi dụng sự quen biết với người địa phương để lừa gạt phụ nữ, thì giờ đây hình thành một phương thức tiếp cận mới, đó là các đối tượng kết bạn làm quen trên mạng xã hội, dụ dỗ, lấy làm vợ.
Rồi sau đó chúng đưa các cô gái qua biên giới bán vào động mại dâm.
Vì nhẹ dạ cả tin nên sau một thời gian quen biết, nói chuyện trên Facebook, em Hồng Thị Căn đã đồng ý làm vợ một người đàn ông lạ và cùng sang Trung Quốc sinh sống.
Tuy nhiên, sang đến nơi, em mới biết mình bị sập bẫy bọn buôn người.
Còn đây là hai đối tượng Thảo A Vàng 25 tuổi ở tỉnh Đắk Nông và Vàng Xeo Gia 24 tuổi ở tỉnh Hà Giang vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt.
Di lý từ tỉnh Yên Bái về. Hai đối tượng khai nhận được một người đang sống ở Trung Quốc hướng dẫn cách lên mạng dụ dỗ các cô gái người dân tộc Mông đưa ra các tỉnh phía Bắc chơi rồi vượt biên bán sang Trung Quốc cho các ổ mại dâm hay những người đàn ông Trung Quốc có nhu cầu lấy vợ.
Mỗi cô gái bị chúng bán với giá 2,5 vạn nhân dân tệ, tương đương 80 triệu đồng tiền Việt Nam.
Với thủ đoạn đó, chúng đã đưa được 5 cô gái ở tỉnh Đắk Nông, Đắk Lắk bán sang Trung Quốc.
Từ lúc
Chính ở ngoài Bắc thì biết Giàng Thị Tấu, sau ấy gọi điện cho Tấu, Tấu đồng ý về làm vợ.
Sau ấy Chính mới nói xem tao có bạn nào không để đưa sang Trung Quốc bán.
Thì thấy Việt rủ rỗ phụ nữ đưa sang Trung Quốc bán dễ lấy tiền thì em cũng đồng ý.
Đề nghị các cấp các ngành, các cơ quan tổ chức tích cực chủ động phối hợp với lực lượng công an làm tốt công tác tuyên truyền về phương thức thủ đoạn hoạt động của bọn tội phạm mua bán người.
đề nghị các cấp các ngành các cơ quan tổ chức tích cực chủ động phối hợp với lực lượng công an làm tốt công tác tuyên truyền về phương thức thủ đoạn hoạt động của bọn tội phạm mua bán người
Để chủ động và có cái kỹ năng đối phó, tự bảo vệ mình và bảo vệ cho người thân cũng như là gia đình của mình trước cái âm mưu thủ đoạn của cái bọn tội phạm mua bán người.
Tình hình tội phạm buôn bán người vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Do vậy, bên cạnh công tác đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an thì các ban ngành, các tổ chức xã hội cũng cần tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân về đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người, đặc biệt là người dân các tỉnh miền núi, vùng sâu, vùng xa.